Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Điểm tựa tương lai của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, năm học mới đang bắt đầu, nhiều trường học trên cả nước thực hiện thu phí bảo hiểm y tế dành cho học sinh.
Tuy nhiên, nhiều bậc phụ huynh không đồng tình vì cho rằng đây là việc làm vì mục đích thương mại và không bắt buộc với học sinh.
Chúng tôi đã ghi nhận ý kiến của các bậc phụ huynh và chuyên gia xung quanh câu chuyện này.
Nhà trường là nơi truyền chữ cho học sinh, không phải công ty kinh doanh bảo hiểm.
Nếu có nhu cầu mua bảo hiểm thì tôi sẽ chủ động liên hệ với công ty bảo hiểm nào mà tôi tín nhiệm để mua trực tiếp.
Chứ nhất định không thông qua trung gian môi giới cò mồi.
Đây là ý kiến của một bậc phụ huynh trước thông báo thu tiền.
Bảo hiểm y tế học sinh năm học 2017-2018 tại trường Tiểu học Hà Nội đã gây xôn xao dư luận trong thời gian gần đây.
Theo như bản thông báo của nhà trường, mỗi học sinh sẽ tham gia bảo hiểm y tế với mức thu phí trung bình là 492.000 đồng.
Thời hạn từ ngày 1 tháng 1 năm 2018 đến ngày 31 tháng 12 năm 2018, mức đóng bảo hiểm y tế chênh lệch tùy theo ngày tháng năm sinh của học sinh.
Chẳng hạn, học sinh sinh ngày 1 tháng 10 năm 2000.
Một phải đóng mức phí tối đa là 615.000 đồng, có thời hạn từ ngày 1 tháng 10 năm 2017 đến ngày 31.
Ngoài bảo hiểm y tế, phụ huynh phải đóng cho con loại bảo hiểm thân thể với mức phí là 100.000 đồng.
Thủ đô Hà Nội hiện mới có 90,77% học sinh sinh viên tham gia bảo hiểm y tế, vẫn còn hơn 150.000 em chưa tham gia.
Đây không phải là địa phương duy nhất trên cả nước gặp khó khăn khi vận động các bậc phụ huynh tham gia bảo hiểm y tế cho con mình.
Chị Bùi Thị Dung có hai con trai, trong đó một bé chuẩn bị vào lớp 1.
Trước những ý kiến trái chiều về bảo hiểm y tế cho học sinh có bắt buộc phải tham gia hay không?
Và tham gia theo hình thức nào cũng là điều khiến chị băn khoăn.
Để bảo vệ sức khỏe cho con, chị sẵn sàng chuẩn bị tài chính để đóng góp những khoản phí có lợi cho con mình.
Vì vậy, điều chị mong muốn là được nhận những thông tin chính xác về vấn đề này.
chị bùi thị dung có hai con trai trong đó một bé chuẩn bị vào lớp một

Đại diện Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết, trách nhiệm của nhà trường trong việc thu phí bảo hiểm y tế học sinh sinh viên.
Đã được quy định cụ thể tại thông tư số 41 của Liên Bộ Y tế Tài chính.
Một số phụ huynh cũng thắc mắc là vậy trách nhiệm có phải của nhà trường triển khai thực hiện cái việc này hay không?
Thì theo quy định của thông tư số 41 của Liên Bộ Y tế Tài chính về thực hiện luật bảo hiểm y tế.
Thì chúng ta thấy là trong đó nói rất rõ.
Nhà trường có trách nhiệm lập danh sách học sinh tham gia bảo hiểm y tế.
Và như vậy đây không phải là cơ quan các trường học là làm thuê hay là làm hộ cho cơ quan bảo hiểm xã hội.
Mà đây thuộc trách nhiệm của các nhà trường mà đã được quy định tại các văn bản quy phạm pháp luật.
Theo quy định của Luật Bảo hiểm y tế, tất cả mọi người dân đều phải tham gia bảo hiểm y tế.
Được thụ hưởng chính sách an sinh xã hội của Đảng và Nhà nước.
Trong đó, học sinh sinh viên cũng là đối tượng phải tham gia bảo hiểm.
Y tế bắt buộc và đăng ký tham gia bảo hiểm y tế tại trường học.
Bảo hiểm y tế học sinh sinh viên thuộc đối tượng bắt buộc.
Và tất cả mọi người dân, trong đó có học sinh sinh viên hiện nay là đều phải bắt buộc tham gia bảo hiểm y tế.
Và như vậy, bảo hiểm y tế xã hội hiện nay đang triển khai thực hiện.
Nó khác với những cái loại hình bảo hiểm y tế thương mại khác.
Đối với các loại hình bảo hiểm y tế thương mại khác do các công ty bảo hiểm triển khai thực hiện.
Thì đấy là bảo hiểm y tế tự nguyện.
Còn loại hình bảo hiểm y tế hiện nay do Bảo hiểm xã hội Việt Nam tổ chức thực hiện.
Thì đó là bảo hiểm y tế bắt buộc.
Và như tôi đã nói là tất cả học sinh sinh viên đều phải tham gia.
Chị Nguyễn Thị Thu Hương có con trai đang học lớp 1 tại trường tiểu học An Hưng, Hà Nội.
Ngay từ đầu năm học, chị được thông báo phải đóng các khoản phí cho con.
Trong đó có bảo hiểm y tế và bảo hiểm thân thể.
Riêng bảo hiểm y tế, chị phải đóng 615.000 đồng.
Thứ nhất là nhà trường cũng chưa phổ biến gì cho phụ huynh.
Mà chỉ thông báo cho giáo viên chủ nhiệm là thu tiền bảo hiểm.
Thì có nhiều người họ cũng không biết bảo hiểm y tế dùng như thế nào.
Bảo hiểm thân thể dùng như thế nào và được các quyền lợi gì.
Thế nên là có thể gây ra các tác dụng ngược là họ không muốn tham gia.
Họ nói tôi tham gia bảo hiểm thương mại, tôi sẽ không tham gia cái y tế của nhà trường làm gì cả.
Cái đấy là do khâu tuyên truyền thôi.
Nhiều giáo viên cũng cho biết họ chỉ làm nhiệm vụ thông báo cho các bậc phụ huynh các khoản đóng góp.
Còn cách sử dụng thẻ khi đi khám bệnh, khám bệnh ở đâu, cơ chế hưởng lợi như thế nào?
Họ cũng không nắm rõ để tuyên truyền cho các phụ huynh.
Thực tế thì cũng chỉ có một số ít phụ huynh băn khoăn thôi.
Nên là tôi với cái vai trò là giáo viên chủ nhiệm thì tôi cũng rất là mong muốn là bên bảo hiểm có thể có nhân viên.
Đến trường để trực tiếp tư vấn cho giáo viên cũng như là có thể thì gặp gỡ phụ huynh trong những cái buổi họp đấy.
Để có thể tuyên truyền cho các phụ huynh.
Có nắm được rõ hơn, họ nhận thức được đúng đắn hơn về cái lợi ích của việc tham gia bảo hiểm y tế.
Đối với mình và con em mình trong cuộc sống.
Rõ ràng ở đây cái công tác tuyên truyền để phổ biến cái chính sách pháp luật về bảo hiểm y tế.
Đến từng giáo viên, đến từng học sinh là ở góc độ nào đó vẫn còn có những cái thiếu hụt.
Tới đây có lẽ là chúng ta cũng cần phải đẩy mạnh hơn nữa và làm sâu hơn nữa cái công tác tuyên truyền này.
Có nghĩa là chúng ta phải tham gia vào cái tuyên truyền.
Tại những cái buổi họp.
Đối với các đại diện các bậc cha mẹ học sinh, rồi những cái buổi họp hội đồng giáo viên.
Hoặc là những cái sinh hoạt tập thể lớn của nhà trường.
Thì cần có đại diện của cơ quan bảo hiểm xã hội các cấp quận huyện xuống.
Để tuyên truyền về chính sách pháp luật về bảo hiểm y tế.
Cũng theo đơn vị này, để giảm gánh nặng kinh tế cho các gia đình.
Phải đóng các khoản thu cho con ngay từ đầu năm học.
Luật bảo hiểm y tế đã quy định lộ trình đóng bảo hiểm y tế có thể linh.
Theo điều kiện cụ thể của mỗi trường học.
Các bậc phụ huynh cũng có thể tham gia đóng bảo hiểm y tế cho con theo tháng.
Cái việc tham gia có thể tham gia từ 3 tháng, 6 tháng hoặc là tham gia cả năm.
Thì để giãn bớt đi cái khoản đóng góp.
Tôi nói ví dụ chẳng hạn như hiện nay thì tham gia bảo hiểm y tế học sinh.
Là được nhà nước là hỗ trợ là 30% mức đóng.
Còn lại là học sinh sinh viên phải đóng 70.
Ta biết là nếu mà.
Cả năm mới khoảng 500.000 thì 3 tháng hoặc là 6 tháng thì cũng chỉ là 250.
Khi tham gia đóng bảo hiểm y tế cho con mình.
Chị Hương cũng đã chủ động tìm hiểu kỹ hai loại bảo hiểm là bảo hiểm y tế và bảo hiểm thân thể.
Bảo hiểm y tế hay bảo hiểm thương mại thì đều có giá trị sử dụng trong vòng một năm.
Đối với các dòng sản phẩm bảo hiểm sức khỏe.
Về chính sách an sinh xã hội thì bảo hiểm y tế là rất là tốt bởi vì cái giá nó rất là thấp.
Còn bảo hiểm thương mại thì đứng ở.
Góc độ là người ta là nhà kinh doanh.
Người ta phải kinh doanh phải có lãi.
Nên là khi mà mình mua bảo hiểm.
Mình cũng xác định là mình không bao giờ muốn sử dụng đến cái bảo hiểm của mình cả.
Nếu như mà tính cái chi phí rủi ro.
Khi mua bảo hiểm là mình mua bán đi cái sự rủi ro và mua.
Nghĩ là bán sự rủi ro và mua lại sự may mắn.
Nếu mà một năm mình bỏ ra khoảng 600.000 tiền bảo hiểm y tế.
Cộng với khoảng 2 đến 3 triệu tiền bảo hiểm thương mại chẳng hạn.
Mà con mình không hề ốm đau, không hề bệnh tật.
Không phải đi viện thì điều đấy là điều rất là mừng.
Còn đối với các gia đình không có điều kiện thì các bạn có thể bỏ ra 615.000 một năm.
Cho việc là con không phải đi bệnh viện, không phải khám chữa.
Thì điều đấy cũng rất là tốt, không có vấn đề gì cả.
Còn khi trong trường hợp mà con mắc phải các chứng.
Hoặc là các bệnh không mong muốn.
Ho, cảm sốt thì con có thể dùng bảo hiểm y tế được.
Và bảo hiểm y tế hỗ trợ rất là tốt cho cái này.
Bảo hiểm y tế với mức giá thấp là điều cần thiết.
Không chỉ với mỗi em học sinh.
Mà còn thiết thực với mỗi thành viên trong gia đình.
Đó là giải pháp dự phòng tốt cho con khi chẳng may con bị đau ốm.